Để Hà Nội tiếp tục cải thiện vị trí là một trong năm thành phố có cải thiện nhiều nhất.
Về điều kiện sống trong 5 năm gần đây cần đòi hỏi sự chung tay của mỗi người dân.
Vừa qua, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội đã ra mắt website.
Để người dân có thể tham gia vào các hoạt động xây dựng thành phố xanh hơn, sạch hơn.
Trang web hanhdongvihanoi.org thuộc dự án cam kết thành phố hy vọng.
Là nơi công dân của thủ đô nói riêng và những người yêu Hà Nội nói chung.
Có thể cam kết hành động để cải thiện môi trường sống trong thành phố.
Website có 25 giải pháp thuộc 5 lĩnh vực: năng lượng, giao thông, rác thải.
Chất lượng không khí, quy hoạch đô thị.
Mỗi lần bấm tôi cam kết, người dân sẽ thể hiện quyết tâm hành động của mình.
Vì tình yêu và trách nhiệm đóng góp với thành phố.
Các thống kê về số người tham gia, số lượng các giải pháp được cam kết.
Sẽ là số liệu để các cơ quan quản lý của thành phố xây dựng những giải pháp.
Hành động thiết thực giúp môi trường Hà Nội xanh hơn.
Sạch hơn, xứng đáng là thành phố vì hòa bình và đáng sống.